Gần 90% dân số tại Hà Nam, tỉnh đông dân thứ ba của Trung Quốc, hiện đã mắc COVID-19.
Trong bối cảnh nước này đang phải đối mặt với làn sóng bùng phát lớn chưa từng thấy.
Sở Y tế Hà Nam thông báo, tính đến ngày 6 tháng 1, tỷ lệ nhiễm SARS-CoV-2 của tỉnh là 89.
Với dân số 99,4 triệu người, các số liệu cho thấy khoảng 88,5 triệu người ở Hà Nam đã có thể nhiễm bệnh.
Trung Quốc đang phải vật lộn với sự gia tăng số ca mắc COVID-19.
Sau khi bất ngờ quyết định dỡ bỏ chính sách phong tỏa, kiểm dịch và xét nghiệm đại trà kéo dài 3 năm qua.
Ngày 8 tháng 1, chính phủ Trung Quốc quyết tâm mở cửa biên giới trở lại.
Đồng thời dỡ bỏ quy định cách ly bắt buộc đối với tất cả khách quốc tế.
Tuy nhiên, giới chuyên gia dự báo số ca lây nhiễm SARS-CoV-2 ở Trung Quốc sẽ tăng cao.
Khi cả nước đón Tết Nguyên đán vào cuối tháng này.
Với hàng triệu người dự kiến từ các thành phố lớn về thăm quê hương.